Triển năng động, đổi mới, hội nhập quốc tế và cùng thế giới chung tay giải quyết các vấn đề toàn cầu.

tuyên bố cam kết thúc đẩy quan hệ hợp tác ở mức độ cao nhất
chỉ hai tháng sau đó tháng mười một năm hai nghìn hai mươi ba
Trong chuyến thăm này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình đã nhất trí xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược với tầm nhìn dài hạn. Trước đó, vào tháng 9 năm 2023, một hình ảnh chưa từng xảy ra trong lịch sử, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden hội đàm với người đứng đầu Đảng.
Việt Nam tại trụ sở Trung ương Đảng để hai bên cùng tuyên bố nâng cấp quan hệ đến đối tác chiến lược toàn diện.

Các hoạt động kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước cũng sẽ là dịp để chúng ta cùng nhìn lại quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Kiến tạo nền tảng cho mối quan hệ ấy phát triển hơn nữa.
Hướng tới tương lai, vươn tầm khu vực và thế giới.
Tới nay, trong số 193 nước đã thiết lập quan hệ ngoại giao.
Việt Nam đã nâng quan hệ lên đối tác chiến lược, đối tác toàn diện.
Đối tác chiến lược toàn diện với 30 nước.
Và những nước có tiếng nói quan trọng trong cục diện thế giới như.
Trung Quốc, Nga, Hoa Kỳ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ.
Việt Nam đều thiết lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện. Dưới sự lãnh đạo, chỉ đạo sâu sát của Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Chính phủ, thì ngành ngoại giao cũng đã bám sát cái đường lối đối ngoại của Đảng và Nhà nước, phát huy bản sắc ngoại giao cây tre Việt Nam, theo dõi sát diễn biến tình hình thế giới và khu vực trên cơ sở biết mình, biết người, biết thời, biết thế, linh hoạt sáng tạo trong sách lược để xử lý các vấn đề đối ngoại theo phương châm là dĩ bất biến ứng vạn biến.
Từ đó các cái biện pháp triển khai phù hợp, tận dụng được cơ hội.
Hóa giải các thách thức để chúng ta có thể hoàn thành tốt được.
Các nhiệm vụ đối ngoại của năm 2023.
Trước tình hình quốc tế tiềm ẩn nhiều nhạy cảm, đan xen lợi ích.
Việc gìn giữ, củng cố, phát triển mối quan hệ hợp tác hữu nghị.
Với các nước láng giềng, bạn bè truyền thống.
Càng được hết sức coi trọng trong tổng thể đối ngoại của đất nước.
Đầu tháng 9 năm 2023, diễn ra cuộc gặp cấp cao.
Giữa Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Và Tổng Bí thư Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Chủ tịch nước Lào Thongloun Sisoulith.
Trong mối quan hệ của Việt Nam với bạn bè, đối tác truyền thống.
Mối quan hệ son sắt thủy chung không có tiền lệ Việt Nam Cuba.
Đã luôn được coi trọng.
Các chuyến thăm ngoại giao giữa hai nước trong năm vừa qua.
Càng củng cố vững chắc mối quan hệ anh em, hữu nghị, hợp tác.
Do lãnh tụ Fidel Castro và Chủ tịch Hồ Chí Minh đặt nền móng xây dựng.
Và trong mối quan hệ hữu nghị đặc biệt ấy, câu nói bất hủ của lãnh tụ Fidel Castro.
Vẫn luôn được nhắc nhớ.
Vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình.
Như một biểu tượng bất diệt của tình đoàn kết Cuba, Việt Nam.
Tôi không tin rằng trên thế giới tồn tại mối quan hệ khác giữa hai đảng.
Hai quốc gia, hai chính phủ chất lượng, nồng ấm và sâu sắc.
Như giữa Cuba và Việt Nam.
Bằng sự uyển chuyển, khéo léo và mềm dẻo trong quan hệ với từng quốc gia.
Ngoại giao Việt Nam đã góp phần củng cố vững chắc hình ảnh đất nước.
Trong mắt bạn bè quốc tế, tạo dựng niềm tin vào một Việt Nam.
Trên đà phát triển nhanh chóng.
Cũng chính từ đó, đẩy mạnh hội nhập và liên kết kinh tế quốc tế.
Mở ra những cơ hội mới, thu hút thêm nguồn lực.
Cho sự phát triển kinh tế xã hội trong nước.
Triển khai đường lối đối ngoại Đại hội 13 của Đảng.
Trên bình diện đa phương, Việt Nam đã truyền tải đi thông điệp.
Quan trọng về quan điểm, cách tiếp cận đối với những thách thức.
Đang đặt ra với thế giới và cũng từ đó đề ra những sáng kiến.
Thiết thực, cụ thể tại các diễn đàn quốc tế lớn với mục tiêu.
Đem đến một tương lai phát triển thịnh vượng, bền vững.
Cho tất cả người dân và các quốc gia.
Sau 3 năm, đại dịch COVID-19 đã cơ bản được kiểm soát.
Trên phạm vi toàn cầu. Nhưng những hậu quả mà nó để lại.
Cho nền kinh tế thế giới vẫn vô.
Cùng tàn khốc. Cùng với đó, các cuộc xung đột.
Bùng phát ở nhiều khu vực càng khiến bức tranh kinh tế.
Thêm ảm đạm. APEC phải làm sao đóng vai trò tiên phong.
Khơi thông lại giá trị thương mại kinh tế toàn cầu.
Đó là thách thức cần đưa các nhà lãnh đạo kinh tế.
Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC.
Tìm lời giải trong hội nghị lần thứ 30 diễn ra.
Tại Hoa Kỳ giữa tháng 11 vừa qua. Và một trong những
Giải pháp then chốt nhằm ứng phó với các vấn đề.
Cấp bách của kinh tế thế giới đã được Việt Nam.
Nêu ra. Tôi mong rằng tất cả thành viên APEC.
Cùng đề cao tinh thần hợp tác, trách nhiệm.
Đề cao chủ nghĩa đa phương, gác lại khác biệt.
Để cùng giải quyết khó khăn, vượt qua thách thức.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển ở khu vực.
Và thế giới. Việt Nam sẵn sàng.
Cùng với các thành viên APEC và cộng đồng.
Doanh nghiệp châu Á Thái Bình Dương xây dựng.
Một tương lai tươi sáng cho mọi người dân. Trong.
Những năm gần đây, nhân loại đang phải đối mặt với nhiều.
Khó khăn thách thức lớn, tổng thể thì hòa bình.
Nhưng cục bộ có chiến tranh, tổng thể thì hòa hoãn.
Cục bộ có căng thẳng, tổng thể thì ổn định.
Cục bộ có xung đột, chạy đua vũ trang, nguy cơ.
Vũ khí hủy diệt hàng loạt gia tăng. Hậu quả của.
Đại dịch Covid-19 còn kéo dài, kinh tế thế giới.
Phục hồi chậm, không đồng đều, lạm phát cao, rủi ro.
Gia tăng các thách thức an ninh phi truyền thống.
Thiên tai, biến đổi khí hậu, môi trường, an ninh.
Lương thực, an ninh năng lượng, nguồn nước, an ninh mạng.
Diễn biến phức tạp và khó lường. Trong bối cảnh đó.
Câu hỏi lớn đặt ra với các nhà lãnh đạo của mỗi.
Quốc gia trên thế giới cần phải làm gì để đưa.
Các nước, các dân tộc và toàn thế giới vượt qua.
Những sóng gió thách thức như hiện nay.
Chỉ có lòng tin, sự chân thành và đoàn kết trên.
Phạm vi toàn cầu với sự củng cố vai trò của.
Liên Hợp Quốc với sự tham gia tích cực của.
Tất cả các quốc gia.
Mới có thể giúp chúng ta cùng nhau giải quyết.
Những khó khăn, vượt qua thách thức, thúc đẩy.
Hòa bình, hợp tác, phát triển thịnh vượng.
Trên toàn thế giới cũng như ở từng quốc gia.
Khu vực mang lại hạnh phúc, ấm no.
Cho mọi người.
những ngày lãnh giá tháng hai năm hai nghìn hai mươi ba
2023. Trong đống hoang tàn sau trận động đất kinh hoàng.
Ở Thổ Nhĩ Kỳ, có màu áo của đoàn công tác.
Cứu nạn Cứu hộ Việt Nam.
Giữa mảnh đất Nam Sudan đầy bất ổn, những chiến sĩ.
Mũ nồi xanh Việt Nam tham gia lực lượng gìn giữ.
Hòa bình Liên Hợp Quốc đã viết nên câu chuyện.
Về sự thay đổi và hy vọng của Việt Nam, khẳng định.
Một Việt Nam yêu chuộng hòa bình, nhân văn, nhân ái.
Sẵn sàng chung tay giải quyết các vấn đề mà.
Cộng đồng quốc tế đang phải đối mặt.
Việt Nam là thành viên tích cực của Liên Hợp Quốc.
kể từ khi gia nhập tổ chức này vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Các nam và nữ quân nhân của các bạn đang góp.
Phần vào sứ mệnh gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Phát triển thiên niên kỷ. Đây sẽ là nền tảng vững chắc.
Cho Việt Nam trong thực hiện các mục tiêu phát triển.
Bền vững tới năm hai nghìn.
Trong sự bất định của thế giới, Việt Nam vẫn đang.
Giữ vững an ninh và ổn định chính trị, một trong những.
Yếu tố hàng đầu tạo điều kiện cho quá trình phát triển.
Đất nước bền vững, phát huy những thành quả đạt được.
Cả hệ thống chính trị, trong đó có ngành ngoại giao.
Đang ngày đêm hiện thực hóa đường lối đối ngoại.
Với bản sắc cây tre Việt Nam, đưa con thuyền Việt Nam.
Vượt qua sóng gió, vững bước hướng tới tương lai.